Tại Hải Phòng đã xảy ra vụ cháy nghiêm trọng tại kho bãi tập kết thu mua vật liệu phế liệu xăng dầu của công ty vận tải xăng dầu Bắc Hà, địa phận xã Bắc Sơn, huyện An Dương, Hải Phòng, khiến hai xe bồn chở dầu bị thiêu rụi và một người bị thương.
Tại thời điểm này, trong bãi xe của công ty có hai chiếc xe bồn, một chiếc xe ô tô 4 chỗ và một số thùng phi đựng dầu.
Theo người dân tại hiện trường, ngọn lửa xuất phát từ một chiếc xe bồn, sau đó lan sang chiếc xe nhỏ và nhanh chóng lan sang cả khu vực bãi.
Công an huyện An Dương, Hải Phòng đã cử 4 xe cứu hỏa, một xe cứu nạn cùng nhiều cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đến dập lửa.
Đến khoảng 9 giờ 30 phút, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên đến khoảng 11 giờ 30 phút, ngọn lửa bùng phát trở lại nên đã được lực lượng chức năng nhanh chóng dập tắt.
Người bị thương là anh Nguyễn Ngọc Hồi, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải xăng dầu Bắc Hà, được đưa vào Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp Hải Phòng sơ cứu kịp thời.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.